Theo đánh giá, tình hình bảo đảm trật tự giao thông đô thị của thành phố Hà Nội thời gian vừa qua đã có những bước tiến triển tích cực.
Tình trạng ùn tắc giờ cao điểm tuy vẫn còn nhưng đã giảm thiểu cả về số lượng và mức độ. Tuy vậy, vẫn còn những vụ ùn tắc cục bộ kéo dài nhiều giờ đồng hồ như sau mỗi trận mưa lớn hay trước và sau những đợt nghỉ lễ như ngày 2 tháng 9 vừa qua.
Còn đây là đầu tuyến xe buýt nhanh BRT đoạn đi qua đường Giảng Võ, Hà Nội. Mặc dù tuyến xe buýt nhanh BRT đã đi vào hoạt động cả một thời gian dài, các công tác thông tin tuyên truyền về việc dành phần đường cho tuyến xe buýt này cũng đã triển khai từ lâu.
Thế nhưng không khó để có thể thấy tình trạng vi phạm làn đường này diễn ra thường xuyên và công khai. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù là đã có nhiều tiến triển trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đô thị của thành phố Hà Nội, thế nhưng như các bạn cũng đã thấy, ngay trên tuyến đường này thì tình trạng vi phạm an toàn giao thông cũng hết sức là bình thường, hết sức là thường xuyên. Chính vì thế, công tác đảm bảo an toàn trật tự giao thông trên thành phố Hà Nội, ngoài nỗ lực của các cơ quan chức năng thì
Cần hơn nữa sự nâng cao ý thức của người tham gia giao thông. Có thể nói rằng là cái đi lại rồi cái làm việc, tất cả mọi thứ có thể nói cũng so với các năm thì cũng đã có nhiều những cái chuyển biến tốt hơn. Ý thức của người tham gia giao thông cũng được cao hơn.
Thế nhưng mà tôi cho rằng là có một cái điều là cũng có nhiều người vẫn còn đang tùy tiện và vẫn đang coi thường chính tính mạng của mình cũng như là người tham gia giao thông đi cùng.
từ đầu năm hai nghìn mười tám công an thành phố hà nội đã có mệnh lệnh
Công an thành phố Hà Nội đã có mệnh lệnh số 02 nhằm tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị trên địa bàn thành phố năm 2000.
Trong đó nhấn mạnh tới công tác tuần tra, kiểm soát lưu động để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm, nhất là những vi phạm là nguyên nhân dẫn tới tai nạn và ùn tắc giao thông, các hành vi cản trở giao thông, không chấp hành luật giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung xử lý các lỗi như chạy quá tốc độ, đi sai phần đường, vượt sai quy định, đi vào đường cấm, ngược chiều, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Bản thân bọn em là nhiều khi là cũng nhiều lái xe là cũng cố tình dừng đỗ xe trái phép. Như bản thân em ở đây hôm nay là em là vô tình thôi.
Chủ yếu lỗi vi phạm thì dừng đỗ như này thì thường thì nếu có lực lượng chức năng kiểm tra thì người ta sẽ, ví dụ như lỗi đỗ xe thì người ta sẽ ra và.
Có những trường hợp bình thường thì người ta hợp tác, có những trường hợp người ta lên xe ta bật máy, người ta tranh cãi lại về việc dừng xe và đỗ xe.
Sau những lần ra quân của cơ quan chức năng, các vi phạm lại tái diễn với các lỗi chủ yếu là lấn chiếm vỉa hè lòng đường, làm nơi buôn bán kinh doanh, ô tô dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Lực lượng cảnh sát trật tự đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm, đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở và cho người dân ký các cam kết không tái phạm. Một số điểm trông giữ xe trái phép cũng được dẹp bỏ.
Từ 55 cái tổ tuần tra kiểm soát thì tăng lên 85 tổ tuần tra kiểm soát trên 15 tuyến quốc lộ ra vào thành phố, đặc biệt là 5 cái bến xe trọng điểm như là Mỹ Đình, Yên Nghĩa, thế rồi Nam Thăng Long, thế rồi là bến xe phía Nam, bến xe nước ngầm.
Để mà tuần tra kiểm soát.
Để giải quyết toàn bộ cái tình hình ùn ứ cục bộ.
Bước đầu chúng tôi đã cho cam kết, các hộ kinh doanh cam kết và phối hợp với Ủy ban nhân dân phường mời các hộ trông giữ xe xung quanh các cổng bến xe và trên tuyến phố để lên Ủy ban phường thực hiện ký cam kết.
Có thể thấy các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông đô thị của thủ đô. Tuy vậy, vẫn còn không ít người tham gia giao thông chưa chấp hành nghiêm. Điều này càng cho thấy cần phải mạnh tay hơn nữa.
Trong việc xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông đô thị trên địa bàn thành phố Hà Nội.